Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng dẫn đầu đoàn công tác Trung ương đã về kiểm tra tình hình lũ lụt tại tỉnh Bình Định.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng và đoàn đã đến thăm hỏi, động viên và tặng quà cho một số gia đình có người chết.
Nhà bị sập tại thị xã An Nhơn, huyện Tuy Phước, kiểm tra hệ thống thủy lợi, đê kè bị sạt lở nghiêm trọng.
Uy hiếp hàng chục hộ dân ở địa phương, đồng thời chỉ đạo chính quyền địa phương hỗ trợ khẩn cấp về vật chất và tinh thần.
Giúp người dân vượt qua khó khăn trước mắt, từng bước ổn định cuộc sống.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng đánh giá cao công tác chỉ đạo điều hành ứng phó và khắc phục thiệt hại do mưa lũ gây ra của tỉnh Bình Định.
Trước mắt tăng cường kiểm tra, rà soát công tác cứu trợ, hỗ trợ người dân bị thiệt hại do lũ lụt gây ra, không để dân bị đói.
Chính phủ sẽ chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải hỗ trợ tỉnh tu sửa, khắc phục các tuyến đường bị hư hỏng.
Bộ Công Thương, Bộ Lao động Thương binh Xã hội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Bộ Tài chính tùy theo chức năng, nhiệm vụ của mình để hỗ trợ và tạo điều kiện tốt nhất cho tỉnh Bình Định khắc phục hậu quả lũ lụt. Rồi những gia